Ngay sau khi Thành ủy ra chỉ thị khẩn số 12, chiều cùng ngày.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã có cuộc họp để khẩn trương triển khai các nội dung.
Kế hoạch của chỉ thị này.
Mặc dù đã cố gắng kiểm soát tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Nhưng số ca nhiễm vẫn tăng cao, đa số tại các khu phong tỏa.
Cho thấy việc quản lý tại các khu phong tỏa chưa thực sự chặt chẽ.
Các giải pháp theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ chưa được thực hiện đồng bộ.
Chính vì vậy, thành phố đã chuẩn bị phương án cho chỉ thị 16 tăng cường.
Với các giải pháp mạnh hơn nữa trong những ngày sắp tới.
Với mục tiêu hạ thấp số ca nhiễm mới và tập trung điều trị các ca bệnh nặng.
Giảm tỷ lệ tử vong, trong đó vẫn tập trung vào các nhóm giải pháp chính.
Ngoài ra sẽ tăng thêm một số giải pháp mạnh hơn nữa theo đúng tinh thần chỉ thị 12 của Thành ủy.
Tiếp tục tổ chức lấy mẫu xét nghiệm đúng trọng tâm, trọng điểm.
Để mở rộng vùng xanh, thu hẹp vùng đỏ.
Các địa phương phải thật quyết liệt, tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc.
Thực hiện nghiêm các quy định về giãn cách, nhất là việc đảm bảo giãn cách giữa cá nhân và cá nhân.
Như vậy, sau 5 lần kéo dài thực hiện giãn cách xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh sắp tới sẽ thực hiện giãn cách đến ngày 1 tháng 8.
Với năng lực điều trị covid mười chín theo hệ thống 5 tầng.
Thành phố hy vọng sẽ giúp nâng cao năng lực cách ly điều trị.
Và kéo giảm tử vong xuống mức thấp nhất.
Chiến lược cốt lõi là thực hiện nghiêm giãn cách, tuy nhiên vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Phải nói rằng ở trong những cái khu nhà trọ này.
Tụi em rất khó mà thực hiện, người dân vẫn còn giao lưu với nhau.
Tụi em mặc dù kiểm tra giám sát khu vực bên ngoài thì tốt.
Nhưng trong những cái khu nhà trọ này là tụi em chưa làm được.
Bởi vì những cái khu phòng trọ này nó nằm trong một cái căn nhà.
Nó giống như một cái căn nhà chứ không phải từng căn phòng riêng biệt.
Tụi em hiện nay rất khó ở chỗ này.
Nghiêm ở đây thể hiện đầu tiên là kiểm soát tất cả mọi người từ nơi khác về địa phương mình.
Đúng phương châm đã chỉ đạo là đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng người.
Nơi nào, cơ sở nào mà không nắm được người từ địa phương khác về.
Hay là về mà không chủ động khai báo thì chúng ta phải xử lý nghiêm người đó là một.
Nhưng mà thứ hai là những người trong gia đình đấy chúng ta cũng phải làm rõ trách nhiệm.
tuyệt đối với tình trạng như một khu giãn cách
Khu giãn cách chúng ta chỉ khoanh chăng dây gác hai đầu, còn bên trong chúng ta không kiểm
Tôi nhắc hôm nay để bây giờ chỗ nào mà còn đang vùng phức tạp thì làm ngay.
Để phòng trong tương lai.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đã có văn bản số 2.
bằng bảng số hai nghìn bốn trăm bốn mươi ba ký ngày hai mươi hai tháng bảy
Đề xuất Bộ Y tế hỗ trợ nhân lực tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Với 1.000 bác sĩ, hơn 4.000 điều dưỡng kỹ thuật viên.
Và hơn 2 nhân viên có chuyên môn y tế tham gia lấy mẫu xét nghiệm.
động thái này cho thấy thành phố trong công tác phòng chống dịch
theo chí thị mười sáu tăng cường sắp tới